Tại cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2017 đã chính thức khởi động với việc đón tàu Hải quân Hoa Kỳ USNS Fall River.
Chương trình năm nay có sự tham gia của các quốc gia gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, Úc, Anh và Việt Nam.
Đây là chương trình được triển khai thường niên với mục đích hỗ trợ thành phố Đà Nẵng nâng cao năng lực y tế, điều trị cho người dân, tăng cường năng lực phối hợp với thảm họa và hỗ trợ cộng đồng.
Theo ban tổ chức, mặc dù có quy mô nhỏ hơn, nhưng chương trình năm nay sẽ tập trung vào việc nâng cao hơn nữa chất lượng chương trình chăm sóc y tế trực tiếp cho người dân và nâng cấp đẩy mạnh phối hợp, trao đổi y tế giữa các nước.
Phía Việt Nam có sự tham gia của tàu bệnh viện HQ 5.
Theo kế hoạch, trong 10 ngày diễn ra sẽ có các hoạt động như hội thảo trao đổi chuyên môn về hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thiên tai, xây dựng, sửa chữa trường mầm non và trạm y tế.
Đặc biệt trong khuôn khổ chương trình, các lực lượng tham gia sẽ phối hợp diễn tập ứng phó sự cố tràn dầu.
Đây là lần thứ 8 chương trình được tổ chức tại Việt Nam và lần thứ tư liên tiếp được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Theo kế hoạch, chương trình sẽ kết thúc vào ngày 18 tháng 5.